Vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, bị can Nguyễn Trí Tâm sinh năm một nghìn.
Trú tại phường 1 thành phố Cà Mau, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau tiến hành khởi tố.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can Nguyễn Trí Tâm.
Về hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Làm phát sinh chi phí phòng chống dịch bệnh trên 100 triệu đồng.
Trong thời gian thực hiện phòng chống dịch COVID-19, Nguyễn Trí Tâm, giám đốc công ty Thành Tâm.
Đã thực hiện hoạt động kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch covid mười chín.
Gây hậu quả làm lây nhiễm bệnh COVID-19 cho người khác và phát sinh lớn chi phí phòng chống dịch bệnh.